Mở đầu bản tin là thông tin cập nhật về cơn bão số 1 có tên quốc tế là Talim.
Theo dự báo thì vào ngày mai ngày 18 tháng 7, bão số 1 mạnh cấp 10, giật cấp 12 trên vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Và trước nguy cơ bão số 1 gây mưa lớn gió mạnh, năm địa phương từ Quảng Ninh đến Ninh Bình dự kiến sơ tán gần 30.000 người dân.
Tại khu vực nguy hiểm và trên các lồng bè tròi canh.
Trong đó thì số người dự kiến sơ tán tại Quảng Ninh là 700 người, Hải Phòng 8.691 người, Thái Bình 19.021 người.
Nam Định 1.128 người và Ninh Bình là 347 người.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ sáng ngày 17 tháng 7, đơn vị đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho hơn 52.000 tàu.
Với hơn 226.000 người biết diễn biến hướng đi của bão để chủ động di chuyển và phòng tránh.
Hiện không còn tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền đang hoạt động trên vùng biển, chủ động các biện pháp phòng chống bão số 1.
Quảng Ninh tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch.
và các phương tiện thủy bắt đầu từ 15 h chiều nay, ngày 17 tháng 7.
Trước tình hình diễn biến của cơn bão số 1, Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng thông báo tạm dừng hoạt động.
Tham quan trên các vịnh của quần đảo Cát Bà và các bãi tắm trên biển đảo từ 12 giờ trưa nay ngày 17 tháng 7.
Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu các đơn vị tổ chức sơ tán nhân dân ở vị trí sung yếu.
Về các vị trí tránh trú an toàn hoàn thành trước 17 giờ chiều nay, ngày 17 tháng 7.